Để cho công nhân và người lao động yên tâm công tác, gắn bó với doanh nghiệp lâu dài.
Tết năm nay, nhiều doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh đã quan tâm chăm lo đến chế độ chính sách tiền thưởng Tết cho người lao động.
Đây là một trong những việc làm có ý nghĩa đối với công nhân trước thềm năm mới.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất và khu công nghiệp với 365.000 doanh nghiệp và hơn 1,2 triệu công nhân và người lao động.
Trong đó về chế độ thưởng Tết năm nay, cao nhất là 300 triệu đồng đối với các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Thấp nhất là 5 triệu đồng đối với các doanh nghiệp sản xuất vừa và nhỏ.
Mức thưởng cao nhất cũng thuộc về các doanh nghiệp tài chính, ngân hàng, bao bì, nhựa, thăm dò khai thác dầu khí, dược phẩm, vân vân.
Tại doanh nghiệp các khu chế xuất công nghiệp thành phố cũng có cái hướng tích cực.
Đa số là trên khoảng 2/3 là các doanh nghiệp đã có kế hoạch là chăm lo Tết rồi điều chỉnh tiền lương tối thiểu vùng theo Nghị định 141 của Chính phủ.
Nhìn chung thì tình hình chăm lo Tết cho công nhân tại các doanh nghiệp năm 2018 này nó cũng có một.
Cái khởi sắc, đa số các doanh nghiệp đều có kế hoạch là chăm lo Tết cho anh chị em công nhân.
Bên cạnh đó thì cũng còn một vài doanh nghiệp là cũng gặp khó khăn trong hoạt động.
Cho nên thì cái việc là chăm lo Tết cho công nhân nó cũng hiện nay là có ba doanh nghiệp đang khó khăn.
Đang làm thủ tục phá sản hoặc là ngưng hoạt động, cho nên nó cũng ảnh hưởng đến cái việc là chăm lo Tết cho đoàn viên công nhân lao động.
Các cái ngành chức năng của thành phố, rồi ban quản lý Hepsa, rồi liên đoàn phố.
Công đoàn các khu chế công nghiệp thành phố cũng có một số cái giải pháp để mà chăm lo cho anh chị em là đoàn viên công nhân lao động tại các doanh nghiệp có cái hoàn cảnh khó khăn.
Hàng năm, ngoài chăm lo đến chế độ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, chế độ thai sản, lương tháng 13, công đoàn.
Các doanh nghiệp còn tổ chức hội thi tay nghề, văn nghệ, thể thao, v v.
Tết năm nay, nhiều doanh nghiệp còn tổ chức đưa đón công nhân về quê ăn Tết.
Công ty hiện tại bây giờ là đang cũng mới mở 2 năm.
Thì về kinh tế cũng đang rất gặp.
Đang gặp khó khăn nhưng mà công ty sẽ cố gắng hết sức để mình trích một số như là cái lợi nhuận của công ty.
Và cộng thêm là tháng lương 13 để cho công nhân có thêm thu nhập để về ăn Tết với gia đình.
Năm nay cũng được sự ưu đãi của công ty, có một cái mức lương thưởng tháng 13.
Thì cùng đó là một cái động lực tinh thần của cho đối với em những người làm công nhân.
Cùng với các chương trình Mái ấm công đoàn, Trái tim nghĩa tình.
Học bổng Nguyễn Đức Cảnh, vận động các chủ nhà trọ không tăng giá phòng.
Tết năm nay, thành phố còn tổ chức trao tặng 37.000 tấm vé nghĩa tình.
Đưa đón công nhân nghèo về quê ăn Tết, tổ chức tặng quà vui Tết cùng công nhân không có điều kiện về quê ăn Tết.
Họp mặt gia đình công đoàn, giám sát việc trả lương mới, thưởng quà Tết và chế độ Tết, v.v.
Và các hoạt động an sinh xã hội giúp đỡ công nhân và người lao động nghèo.